Bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai cho biết vào khoảng 4 giờ sáng nay, đơn vị đã phát hiện và bắt giữ hơn 600 kg pháo hoa.
Được các đối tượng vận chuyển từ Trung Quốc vượt biên giới vào Việt Nam.
Theo đó, trong lúc làm nhiệm vụ tại khu vực bờ sông biên giới thuộc tổ 10 phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Lực lượng bộ đội biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai phát hiện nhiều đối tượng đang có hành vi vận chuyển pháo qua biên giới.
Khi phát hiện lực lượng biên phòng, các đối tượng đã chống trả và nhảy xuống sông Nậm Thi bơi sang phía bờ Trung Quốc để tẩu thoát.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 29 bao tải, bên trong mỗi bao có chứa 12 hộp pháo hoa, tổng trọng lượng của 29 bao tải có chứa pháo hoa được thu giữ lên đến gần 700 kg.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.